Còn với hành vi trộm cắp tài sản, bốn đối tượng gồm Trần Thanh Tùng và Nguyễn Văn Toàn cùng quê ở tp hcm.
Lại Văn Thắng quê ở tỉnh Hà Nam và Đinh Xuân Trường trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Từ cuối tháng 6 đến giữa tháng 8 năm 2022, nhóm đối tượng trên đã thực hiện 15 vụ trộm cắp xe máy các loại trị giá gần 300 triệu đồng.
Tại các địa bàn huyện Nhơn Trạch, Long Thành và quận 7 tp hcm.
Tất cả tài sản trộm được, các đối tượng thay đổi kết cấu để sử dụng hoặc là đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Được biết, đối tượng Trần Thanh Tùng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Văn Toàn có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
được biết đối tượng trần thanh tùng có một tiền án về tội cướp giật tài sản